Nam bệnh nhân này sau khi ngủ dậy phát hiện nửa khuôn mặt đơ cứng, không cử động được, miệng méo, mắt không nhắm chặt.
Ngay sau khi tìm đến cơ sở y tế thăm khám, bệnh nhân được chẩn đoán bị liệt dây thần kinh số 7 ngoại biên thể nặng.
Tuy không có biểu hiện đau nhức, nhưng liệt dây thần kinh số 7 đã khiến chàng trai này gặp rất nhiều bất tiện trong cuộc sống cũng như tự ti khi giao tiếp.
Hôm đó là trời Hà Nội rất lạnh thì mình có ở trong ký túc xá của trường, thì mình ở trên tầng cao, thì phòng thì cũng không được kín nên là gió đêm nó lùa vào ấy.
Đến sáng dậy thì mình có dậy đột ngột luôn đấy và mình có đi đánh răng thì cũng kiểu tự dưng mình thấy là ngậm nước nó không được kín, nó bị rơi.
Xong mình có soi gương thì mình thấy một bên mặt của mình là không cử động được.
Còn một bên thì vẫn bình thường. Như thế thì sẽ ảnh hưởng đến thẩm mỹ và mình cũng sẽ có một phần mình bị ngại giao tiếp.
Mặc dù có những biểu hiện nặng, nhưng việc phát hiện kịp thời đã giúp cho việc điều trị của bệnh nhân dễ dàng hơn.
Theo các bác sĩ điều trị, bệnh nhân sẽ thực hiện lộ trình điều trị dài với việc kết hợp một loạt các phương pháp gồm điện châm, thủy châm, đưa thuốc vào huyệt và chiếu đèn hồng ngoại cũng như xoa bóp, bấm huyệt giãn cơ mặt nhằm cải thiện các tình trạng trên.
Lộ trình điều trị tương đối dài vì bệnh nhân bị rất là nặng với mức đo cận lâm sàng điện cơ là liệt dây thần kinh số 7 ngoại biên, thể nghẽn dẫn truyền hoàn toàn, thể rất là nặng. Thì trung bình thời gian điều trị sẽ là 30 ngày liên tục trong quá trình điều trị. Và mỗi một lần điều trị thì sẽ gồm những thủ thuật như là điện châm, thủy châm, tức là đưa thuốc vào huyệt với những nhóm vitamin nhóm B để tăng nuôi dưỡng.